Mai à là cánh phượng cũng rằng là dâng lên, dâng lên là lên em ơi, ý à người ơi, ai ơi nay có thấu, người ơi nay có nhớ chăng, chăng là đến chúng em chăng, ai ơi nay có thấu, người ơi nay có nhớ chăng, chăng.
Là đến chúng em chăng? Họ vừa hát mời trầu với nước xong, bây giờ mới thực sự vào một.
Canh hát quan họ. Một canh hát quan họ thì gồm có.
ô đường qua nơi là họ ơ
Những cái bài hát khoe kỹ thuật, thì có những cái bài hát mà nó thể hiện một cái đặc.
Các kỹ thuật rất cao thì thường những người mà hát giọng
Này đầu tiên phải là những người có chất giọng rất tốt. Thì ở trong dân ca quan họ.
Thì những cái bài giọng lề lối là những giọng.
Thể hiện tất cả những cái độ kỹ thuật.
Nhạc những cái độ

Rất là rõ ràng và những dòng lề lối được.
Nhất ở trong dân ca quan họ. Bây giờ chúng ta đang nghe bài Tứ Hải.
Giao tình. Mà nay cũng mi ý rằng ơi là này là.
Mấy lần là ôi hơ à, lần là em giải bày thì rằng là ôi hơ. Nếu chúng ta để ý thì sẽ thấy là liền anh, một cặp liền anh, một cặp liền chị.
Khi hát bao giờ người ta cũng ngồi quay lại, quay miệng để đối với nhau theo một góc vuông 90 độ.
Thì trong âm thanh học thực ra đó là một cái phản xạ rất tự nhiên.
Không biết từ bao đời nay thì các liền anh liền chị đã tự nhiên những cặp hát đồng giọng.
Một người hát dẫn, một người hát luồn.
Người dẫn và người luồn họ đã tìm được một cái quy luật cộng hưởng của âm thanh rất là thú vị.
Cho nên nếu mà nghe hai người hát ngồi vuông góc đối lại với nhau.
Thì bao giờ cái giọng hát của họ rất là vang.
Và chúng ta sẽ thấy rất rõ là ở cái giọng lề lối này.
Cái kỹ thuật nảy hạp là cái kỹ thuật đặc trưng của quan họ.
Được thể hiện tất cả với tất cả những cái dáng vẻ đẹp nhất của nó.
Nghe chúng ta sẽ thấy được cái độ lấp lánh.
Chúng ta ngoài cái cường độ là độ to nhỏ của âm thanh.
Cao độ của nốt nhạc.
Chúng ta còn thấy được cái độ xa gần qua những kỹ thuật nảy hạt.
Thành thử ra cái tiếng hát quan họ.
Nó khi mờ khi tỏ.
Những câu hát tha thiết, những câu hát tràn đầy yêu thương của những người đã từng được coi là những người yêu nhau nhưng không được lấy nhau.
Khi những cặp liền anh liền chị ngày xưa kết nghĩa thì người ta yêu nhau nhưng không bao giờ người ta được lấy nhau.
Tất cả mọi tình yêu của họ đều gửi gắm vào lời ca tiếng hát.
Vì vậy, từ một thú chơi bình dân của giới những người lao động, quan họ đã phát triển nâng tầm trở thành một cái thể loại âm nhạc cổ truyền đặc biệt ở trong nội bộ nền âm nhạc dân gian Việt Nam.
Thì nó đạt những cái tầm cao nghệ thuật với cái trữ lượng trên dưới 300 làn điệu.
Đấy là bởi vì cái tục cấm luyến ái nó làm cho tất cả mọi cái dồn nén yêu thương của con người dồn cả vào lời ca tiếng hát.
Hy vọng chương trình của chúng tôi sẽ giúp quý vị tiếp cận được phần nào những giá trị của di sản quan họ, một di sản đã được thế giới công nhận là kiệt tác của nhân loại.